Vâng, trước tình hình mưa lũ đang diễn biến phức tạp, một số tỉnh thành phía Bắc thì đã ban hành công điện.
Về việc chủ động ứng phó với mưa lũ.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các cấp, các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố và ban quản lý dự án các nhà máy thủy điện.
Trên địa bàn theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ, cảnh báo kịp thời đầy đủ đến người dân.
Để ứng phó chính xác, hạn chế thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.
Trước diễn biến phức tạp của thiên tai thì công an các đơn vị địa phương của tỉnh Thái Nguyên.
Cũng đã huy động lực lượng phương tiện tham gia khắc phục hậu quả.
Trong ngày 31 tháng 5, do tình hình mưa lũ liên tục xảy ra vụ sạt lở đất khiến 3 người tử vong.
Trên địa bàn xã Nam Hòa, huyện Đồng Hỷ.
Mưa lũ cũng đã cuốn trôi một công nhân của đơn vị thi công cầu Mo Linh 1 thuộc xóm Hùng Vương.
Xã Linh Sơn, thành phố Thái Nguyên.
Nhận được tin báo thì lực lượng công an đã huy động 70 cán bộ chiến sĩ, ba xuồng máy.
Phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh và dân quân tự vệ triển khai tìm kiếm các nạn nhân bị mất tích.
Đến khoảng 4 giờ sáng nay, lực lượng đã tìm thấy thi thể ba nạn nhân trong vụ sạt lở đất.
Lực lượng công an cũng đã phối hợp tổ chức di rời các hộ dân bị ngập lụt.
Trên địa bàn các huyện Đại Từ, Phú Lương, Định Hóa và thành phố Sông Công.
Tổ chức các chốt chặn, cảnh báo các tuyến đường khu vực nguy hiểm do nước lũ dâng cao.